Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt tạm giam và khám xét nơi làm việc, nơi ở của ba cán bộ Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Bạc Liêu vì liên quan đến nhiều sai phạm với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Ba cán bộ bị cơ quan công an tỉnh Bạc Liêu bắt tạm giam là Lê Trung Kiên, đội trưởng đo đạc số 1, Bùi Minh Hòa, đội trưởng đo đạc số 7, Ngô Văn Tá, đội trưởng đo đạc số 5 của Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường, trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Bạc Liêu.
Ba cán bộ nêu trên liên quan đến nhiều vụ việc sai phạm kéo dài tại Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường Bạc Liêu với số tiền gần 10 tỷ đồng.
Theo nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra, những sai phạm nghiêm trọng kéo dài tại Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường Bạc Liêu có liên quan đến giám đốc đơn vị này.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam ba cán bộ nêu trên mới chỉ là động thái bước đầu.
Vụ việc đang được Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục mở rộng điều tra, kết luận rõ để xử lý nghiêm minh theo pháp luật.